Theo Bộ Y tế, vào sáng ngày hôm nay, Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Cả nước hiện có 265 ca mắc, trong đó có 119 ca đang được điều trị tại các bệnh viện.
Trong số 265 trường hợp mắc COVID-19, có 160 người từ nước ngoài, chiếm 60.
Năm người lây nhiễm trong cộng đồng, chiếm 39.
Hiện có 3 bệnh nhân đang được các chuyên gia theo dõi điều trị.
Ca có kết quả xét nghiệm lần một âm tính.
Và 23 ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2.
Vào 22 giờ đêm ngày hôm qua, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã làm thủ tục xuất viện.
Cho bệnh nhân số 28 người Anh, đi sông John Gast, 74 tuổi.
Sau hai lần có kết quả xét nghiệm âm tính vào các ngày 8 tháng 4 và ngày 10 tháng bốn.
Trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Công an thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh cho biết đang tích cực điều tra.
Làm rõ và hoàn thiện hồ sơ, xử lý đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khoảng 21 h 45 phút ngày 12 tháng 4, lực lượng chức năng thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh.
Phát hiện ba nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm đi trên xe mô tô do Vũ Văn Huy điều khiển.
Tổ tuần tra yêu cầu Huy dừng xe để kiểm tra hành chính và nhắc nhở tuân thủ các quy định.
Chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, Huy và hai người ngồi sau là Vũ Văn Phong và Nguyễn Văn Tuyển không chấp hành.
Và có hành vi chống đối cản trở.
Trong lúc lực lượng chức năng khống chế các đối tượng thì Lê Minh Thức là người quen.
Của ba đối tượng trên đến dùng điện thoại ghi hình và có hành vi dùng tay kẹp cổ.
Một thành viên trong tổ công tác để ba đối tượng còn lại tiếp tục đánh đấm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã khống chế bốn đối tượng đưa về trụ sở để làm việc.
Thưa quý vị, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lào, ông Thông Phan Nê Savanphet đã đánh giá cao.
Vai trò của Việt Nam với tư cách là Chủ tịch ASEAN 2020 trong dẫn dắt và thúc đẩy.
Tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Theo ông Thongphane Savanphet, Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN đã có rất nhiều sáng kiến.
Đặc biệt là trong thời điểm cộng đồng quốc tế, trong đó có khu vực ASEAN, đang phải đối mặt.
Với những thách thức lớn do dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây ra.
Thứ trưởng Thông Vane Savaphet nhấn mạnh, mặc dù ASEAN đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Nhưng Việt Nam vẫn tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt và thúc đẩy tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Tập trung vào vai trò trung tâm của ASEAN, đặc biệt là trong quan hệ đối ngoại với các đối tác.
Và các tổ chức quốc tế. Đặc biệt, Việt Nam đã có rất nhiều sáng kiến để thực hiện năm ưu tiên.
Trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 và các sáng kiến này đều đã được thảo luận và trao đổi qua các phương tiện điện tử.
Ông Thongphane Savanphet nhấn mạnh các sáng kiến này sẽ được triển khai sau khi dịch COVID-19 chấm dứt.
Bởi còn vẫn nhiều các hoạt động hội nghị của ASEAN với các đối tác được tổ chức không chỉ ở cấp cao.
Mà còn ở cấp bộ trưởng và cấp.
Thưa quý vị, Tổng thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Dato Lim Jock Hoi nhấn mạnh rằng.
Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN Cộng 3 về ứng phó dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Là biểu tượng cho tình đoàn kết trong khu vực.
Tổng thư ký George Hoy cho rằng các hội nghị cấp cao này cũng cho thấy tầm lãnh đạo của ASEAN và ASEAN cộng 3.
Trong việc đưa ra các phản ứng trong khu vực nhằm tổ trợ.
Cho các biện pháp quốc gia và toàn cầu chống lại đại dịch covid 19.
Tổng thư ký ASEAN cho rằng các hội nghị này cũng sẽ tăng cường sự phối hợp chính trị và đưa ra các.
Cam kết trong cụ thể hóa các nỗ lực tập thể từ tất cả các bên và các khu vực liên quan nhằm hỗ trợ.
Phương pháp tiếp cận theo hướng huy động sự tham gia của cả hệ thống chính trị và cả ngành y tế.
Cùng với một phản ứng khu vực mạnh mẽ hơn để giảm thiểu tác động của đại dịch.